Thưa quý vị, nhân dịp kỷ niệm 94 năm Ngày Báo chí Cách mạng Việt Nam.
Bên cạnh nhiều hoạt động kỷ niệm tôn vinh những người làm báo chí cách mạng trên cả nước.
Đây còn là dịp để chúng ta hiểu thêm về công việc trong hoạt động báo chí.
Trong bối cảnh thay đổi mạnh mẽ của truyền thông và mạng xã hội.
Công tác báo chí đang gặp phải những khó khăn và những thách thức gì?
Bên cạnh đó, vấn nạn tin giả cũng là một vấn đề đáng chú ý.
Và đó sẽ là nội dung chính trong cuộc trò chuyện giữa biên tập viên Thúy Quỳnh cùng khách mời.
Trong phần tâm điểm tiếp nối ngay sau đây của chúng tôi.
Vâng, xin mời biên tập viên Thúy Quỳnh ạ.
Vâng, xin cảm ơn biên tập viên Mỹ Linh.
Thưa quý vị, trước khi đến với cuộc trao đổi với nhà báo Hoàng Lâm.
Mời quý vị và các bạn theo dõi một ghi nhận ngắn ngay sau đây của chúng tôi.
chín mươi bốn năm qua
Nền báo chí cách mạng Việt Nam không ngừng phát triển trên mọi phương diện.
Góp phần tích cực vào sự phát triển chung của đời sống kinh tế xã hội.
Tuy nhiên, với sự phát triển ngày càng phổ biến của mạng xã hội hiện nay.
Đang tạo nên những tác động lớn đối với báo chí ở cả hai khía cạnh tích cực lẫn tiêu cực.
Tạo ra nhiều cơ hội lẫn thách thức.
Thống kê ở Việt Nam cho thấy.
Năm 2018, doanh thu quảng cáo lên tới 550 triệu đô la Mỹ.
Nhưng báo chí, truyền hình chỉ chiếm 30% doanh thu.
Còn 70% thuộc về Google, Facebook.
Bên cạnh đó, một số liệu đáng lưu tâm từ chương trình đánh giá về an ninh mạng của BKAV.
Đó là 63% người dùng ở Việt Nam thường xuyên đọc tin tức giả mạo trên Facebook.
Trong đó có 40% là nạn nhân hàng ngày.
Khi ta ngủ dậy, ta mở các thiết bị mạng ra là ta đã có thông tin nó ùa vào mình.
Tuy vậy mình là nhà báo chuyên nghiệp.
Mình phải xử lý thông tin và mình phải tự trau dồi mình kiến thức.
Tự trau dồi mình tất cả các năng khiếu và các khả năng.
Để mình nắm bắt được những thông tin nào là những thông tin thật và những thông tin nào là không thật.
Trong bối cảnh mạng xã hội ngày càng tác động không nhỏ đến đời sống báo chí hiện đại và nhà báo.
Ở cả hai mặt tiêu cực lẫn tích cực.
Việc phát huy vai trò, bản lĩnh chính trị, đạo đức và trách nhiệm nghề nghiệp của mỗi nhà báo.
Càng cần được đặt lên hàng đầu.
Các phương tiện truyền thông rất là sẵn và là nhanh nhẹn.
Nhưng mà cuối cùng là cái gì?
Chúng ta làm nghề báo cuối cùng là cái gì?
Chính là đạo đức và năng lực của người làm báo.
Người làm báo phải là người có tính trung thực.
Hai là có sự can đảm để dám xông pha lấy thông tin.
Mặc dù có những tình huống mà mình rất là nghiệt ngã.
Bản thân mình có thể là không cầm lòng được.
Nhưng mình vẫn sẽ phải vì đạo đức nghề nghiệp, vì nguyên tắc nghề nghiệp.
Thì mình vẫn phải cung cấp thông tin đầy đủ cho mọi người.
Xung kích trên mặt trận tư tưởng đối với nhà báo là không ngừng học tập gian luyện.
Mỗi nhà báo cần có tác phẩm hay, đúng và trúng để dẫn dắt dư luận.
Với mạng xã hội bùng nổ như hiện nay, người làm báo phải trung thực với mình.
Cho dù làm báo ở cơ quan hay tham gia thông tin trên mạng xã hội. Những đóng góp của báo chí trong công tác tư tưởng hay là đóng góp trong việc xây dựng kinh tế xã hội của đất nước là điều không thể phủ nhận. Nhưng mà chúng ta cũng phải đối mặt với những cái thách thức không nhỏ. Cụ thể ở đây là trong bối cảnh hiện nay, vấn đề đạo đức nhà báo và cả những việc.
Nhật xu hướng hiện đại cho báo chí nữa. Thì ông đánh giá như thế nào về vấn đề này?
Đầu tiên thì cho tôi gửi lời cảm ơn tới ban biên tập đài truyền hình Nhân dân.
Đã mời tôi tham dự đúng cái dịp kỷ niệm 94 năm Ngày báo chí cách mạng Việt Nam.
Về câu hỏi của chị thì tôi nghĩ rằng là đối với một nhà báo.
Thì có rất cái nhiều cái điều mà mình cần phải nói đến.
Tuy nhiên trong cái lúc này, trong cái bối cảnh hiện nay đối với báo chí nước nhà.
Thì tôi nghĩ rằng có hai cái điều mà các nhà báo cần phải đầu tư, cần phải suy nghĩ.
Đấy là thứ nhất là phải giữ vững cái bản lĩnh chính.
Trị. Cái thứ hai là phải giữ vững được cái đạo đức nghề báo.
Bởi vì những cái thông tin với báo chí chúng ta đang bị áp lực rất là nhiều từ mạng xã hội.
Nó tạo ra những cái thông tin, những luồng thông tin va đập lẫn nhau.
Nếu chúng ta không giữ vững được bản lĩnh chính trị, không giữ vững được đạo đức nghề báo.
Thì bản thân chúng ta đã hạ thấp cái nghề nghiệp rất là cao quý là nghề nhà báo.
Thì tôi nghĩ rằng là báo chí.
Chính thống thì phải giữ được cái vai trò lá cờ đầu trong việc định hướng dư luận.
Đặc biệt là với những dư luận mà đang có những cái tác động từ mạng xã hội.
Thì đấy là cái nhiệm vụ mà báo chí chúng ta phải làm.
Với cái công nghệ hiện đại thì rõ ràng là báo chí cũng phải có những thay đổi rất là mạnh mẽ.
Và tôi nghĩ rằng là báo chí hiện nay cũng đã làm rất là đúng, rất là tốt cái vai trò là định hướng xã hội.
Rồi là truyền tải những quan điểm chính sách của Đảng và Nhà nước đối với người dân.
Với sự phát triển của công nghệ thông tin và đặc biệt là mạng xã hội.
Thì cách tiếp cận báo chí của người đọc, người nghe cũng có phần nào thay đổi.
Vậy thì theo ông là trong xu hướng hiện đại bây giờ, báo chí cần phải dịch chuyển như thế nào để phù hợp với thời đại?
Hiện nay bạn đọc họ có thể tiếp nhận nhiều luồng thông tin khác nhau, đặc biệt là mạng xã hội.
Tuy nhiên là trong cái lượng thông tin đấy thì theo những cái khảo sát gần đây.
Thì có đến 70% là những thông tin mà chưa được kiểm chứng, những cái thông tin mà thậm chí nó cả mang yếu tố xấu độc ở trong đó.
Thế thì cơ quan báo chí tôi nghĩ rằng là đầu tiên là phải khẳng định, như tôi nói là khẳng định phải là lá cờ đầu.
Các cái thông tin đưa ra là phải chính thống, cái độ chính xác cao, khách quan, trung thực.
Thì mới đảm bảo được cái độ tin cậy.
Khi mà chúng ta làm được cái việc đấy thì người đọc, người xem sẽ tìm đến báo chí.
Với tư cách là một cái nguồn.
Tin mà họ có thể nhận thấy được là thiết thực, bổ ích và cái độ trung thực cao nhất.
đấy là cái thứ nhất
Cái thứ hai là lâu nay người làm báo chúng ta cũng như là bạn đọc rất là lo lắng về câu chuyện.
Quá nhiều cái thông tin mà mang tính tiêu cực trong xã hội, thông tin tích cực.
Những thông tin mà mang tính nhân văn, tích cực, những điều tốt đẹp trong xã hội.
Cần phải được đẩy mạnh, cần phải được là dòng chảy chính của báo chí.
Còn về mặt kỹ thuật thì rõ ràng là mỗi một.
Mỗi một thời điểm thì công nghệ nó tạo ra những cái bước ngoặt trong cái nghề làm báo.
Thì tôi nghĩ là mình chỉ nên là coi công nghệ như là một cái phương pháp hỗ trợ thôi.
Còn cái việc mà tự rèn luyện này, rồi là tự khám phá, tự tìm ra cái điều mới.
Tự tìm ra những cái câu chuyện hay, những cái điều tốt đẹp.
Và thậm chí là những cái câu chuyện đấu tranh chống tiêu cực.
Đấy là cái điều mà nhà báo.
Chính là cái cốt lõi mà tạo ra sự khác biệt giữa.
Báo chí chính thống và những cái thông tin ở mạng xã hội.
Xin cảm ơn những chia sẻ của nhà báo Hoàng Lâm trong chương trình hôm nay.
Thưa quý vị và các bạn, trong thời đại bùng nổ thông tin như hiện nay,
Người làm báo không chỉ phải làm tốt vai trò cung cấp thông tin.
Định hướng dư luận tư tưởng, đóng góp vào sự phát triển chung của đất nước.
Mà còn cần không ngừng rèn luyện, đấu tranh chống tham nhũng tiêu cực.
Chống các thế lực phản động, đồng thời cần bảo đảm tính nhanh nhạy.
Kịp thời trong thông tin, tư tưởng.